Công an tỉnh Thái Nguyên cũng đã phát hiện bắt quả tang một đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vào khoảng 18 h ngày 23 tháng 12 tại khu vực xã Điềm Thụy, huyện Phú Bình.
Tổ công tác đã phát hiện bắt quả tang Nguyễn Đình Trinh sinh năm 1978 là người địa phương đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ gồm 31,87 gram heroin, 184 viên ma túy tổng hợp và một số vật chứng có liên quan khác.